Dịch bệnh COVID-19 đã ảnh hưởng lớn đến các doanh nghiệp trên địa bàn của tỉnh Bình Định.
Bình Định đã triển khai các giải pháp để có thể đảm bảo chỉ tiêu kim ngạch xuất khẩu trong năm 2020.
Kim ngạch xuất khẩu tháng 4 của Bình Định ước đạt 65,9 triệu đô la Mỹ, giảm 36,9% so với cùng kỳ.
Đây là mức giảm cao nhất trong vòng 5 năm qua. Thời gian tới, tình hình xuất khẩu tiếp tục khó khăn.
Tại Bình Định, các ngành chủ lực xuất khẩu là chế biến lâm sản, may mặc và hải sản.
Thị trường xuất khẩu của các doanh nghiệp này chủ yếu là châu Âu và Mỹ.
Tuy nhiên, các thị trường này đang bị ảnh hưởng nghiêm trọng của COVID-19.
Đứng trước khó khăn của các doanh nghiệp, tỉnh Bình Định đã quyết liệt triển khai các giải pháp.
Để hỗ trợ các doanh nghiệp duy trì hoạt động.
Trong đó, các chính sách hỗ trợ về thuế theo Nghị định 41 của Chính phủ đã được triển khai đồng bộ.
Tôi đã phối hợp với Sở Công Thương để đề xuất Ủy ban nhân dân tỉnh tham mưu cho chính phủ là giảm 50% thuế xuất nhập khẩu.
Và đồng thời phối hợp với Sở Tài chính để mà đề xuất Ủy ban nhân dân tỉnh giảm giá dịch vụ các cái cảng vụ.
Để mà giảm chi phí cho các doanh nghiệp xuất nhập khẩu.
Đồng thời chúng tôi đối với các hồ sơ xuất khẩu thì chúng tôi giải quyết hoàn thuế rất là nhanh.
Đúng thời hạn cho 73 hồ sơ và số thuế hoàn là 192 tỷ đã góp phần giải quyết khó khăn tạm thời.
Cho các cái doanh nghiệp bổ sung vốn cho hoạt động sản xuất kinh doanh trong cái thời điểm khó khăn này.
Theo kế hoạch, năm 2020, kim ngạch xuất khẩu của tỉnh Bình Định là 970 triệu đô la Mỹ.
Với những giải pháp mà các ngành chức năng Bình Định đang thực hiện.
Cộng với sự nỗ lực năng động của các doanh nghiệp, hy vọng việc hồi phục và sớm vực dậy hoạt động sản xuất trong thời gian tới.